Thưa quý vị, tính từ 16 h ngày 12 tháng 1 đến 16 h ngày 13 tháng 1, cả nước có 16.725 ca mắc COVID-19.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với 2.968 ca.
Và đến nay cả nước đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron tại 9 tỉnh thành phố.
Trong ngày có 26.031 ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1 600.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Y tế vừa ký ban hành chỉ thị về tăng cường biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Theo đó, các địa phương xây dựng và triển khai kế hoạch bảo đảm công tác y tế dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
hai mươi hai, tập trung nỗ lực cao nhất cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo dõi và bám sát tình hình dịch bệnh, nhất là đối với biến chủng Omicron.
Các đơn vị y tế phân công trực 24 trên 24 giờ hợp lý, khoa học, hiệu quả.
Niêm yết công khai danh sách trực hàng ngày theo quy định.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương có các chế độ chính sách động viên cán bộ y tế.
Nhất là bác sĩ, người tham gia công tác phòng chống dịch dài ngày, làm việc trong khu điều trị covid mười chín.
Chỉ đạo các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch tổ chức chăm sóc tốt, thăm hỏi.
Chúc Tết người bệnh điều trị nội trú, đặc biệt là người có hoàn cảnh khó khăn.
Người nghèo, người thuộc diện chính sách.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá tại km 44 200 quốc lộ.
9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
trú tại huyện cam lộ điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, trú tại huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Hoàng Huy, chú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội, là đối tượng thiết lập sản giao dịch số MKC.
Đối tượng Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo marketpro 09com.
Phát hành đồng tiền hảo MKC rồi bán và bán giao cho đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị điều hành có nguồn gốc từ Anh.
Có giấy phép hoạt động, đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút và lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong 2 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021.
Sàn đã thu hút hơn 2 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Huy còn khai nhận đã thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Bán cho các đối tượng khác điều hành để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Thị Hồng Giang.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2021, Giang tự gieo giao là có khả năng soi và xử lý việc phần âm.
Và tiếp nhận một phụ nữ trú tại thành phố Vinh rồi đưa ra nhiều thông tin thất thiệt về số mệnh và cần giải hạn.
Khi nạn nhân tin và nhờ giải hạn, Giang đã yêu cầu nạn nhân chuyển tiền.
Để làm lễ. Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Giang đã 50 lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trong hai ngày 12 và 13 tháng 1 năm 2022 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 11.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã vi phạm nguyên tắc quy định của Đảng và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Ủy ban Nhân dân thành phố và một số tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc mua sắm trang thiết bị y tế.
Thuốc chữa bệnh, thực hiện dự án đầu tư cải tạo nâng cấp bệnh viện.
Nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, một số bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây ra hậu quả nghiêm trọng, làm thất thoát ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền thành phố.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo các đồng chí Võ Thành Thống, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Lê Văn Tâm, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Phó Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố và cảnh cáo Đảng ủy Sở Y tế.
thành phố cần thơ nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ nhiệm kỳ 2016-2021 và các đồng chí.
Nguyễn Văn Hồng, Thành ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Hồ Văn Gia, Giám đốc Sở Tư pháp, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố, Lê Dương Cẩm Thúy, nguyên Đảng ủy viên.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Cần Thơ.
Khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Lương Tấn Thành và Hồ Phương Quỳnh, cán bộ Ban Quản lý dự án.
Các công trình y tế, Sở Y tế thành phố Cần Thơ, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật các đồng chí Bùi Thị Lệ Phi, nguyên thành ủy viên, nguyên giám đốc Sở Y tế.
Cao Minh Chu, Thành ủy viên, Giám đốc Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm và chỉ đạo xem xét trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan đến các hành vi vi phạm nêu trên.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và đồng chí Thượng tá Nguyễn Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đã vi phạm nguyên tắc của Đảng và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có lãnh đạo chủ chốt và chỉ huy các đơn vị trực thuộc thiếu tu dưỡng.
Rèn luyện phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và quy định của Bộ Quốc phòng trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản và công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và lực lượng bộ đội biên phòng. Xét nội dung, tính chất, mức độ.
Hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu các nhiệm kỳ.

Thượng tá Nguyễn Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng.
Đại tá Đinh Quốc Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy.
Và Đại tá Nguyễn Văn Tiến, Đảng ủy viên, Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khiển trách các đồng chí Đại tá Bùi Nam Đĩnh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy.
Đại tá Đào Quang Hiển, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng.
Đại tá Trần Văn Trường, Đảng ủy viên, Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Đảng ủy viên, Phó chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên đảng ủy viên, nguyên phó chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khai trừ ra khỏi Đảng đồng chí Trung tá Lương Văn Hoan.
Chi ủy viên phòng hậu cần, trưởng ban tài chính Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đại tá Phạm Văn Phong.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm và chỉ đạo xem xét xử lý kỷ luật tổ chức cá nhân có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Xem xét đề nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An, căn cứ quy định của Đảng ủy.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật đồng chí Lương Thanh Hải, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên trưởng Ban Dân tộc tỉnh Nghệ An do đã vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ đu.
Xem xét kết quả giám sát một số tổ chức đảng và đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Bộ Xây dựng nhiệm kỳ 2016 2021 bên cạnh những ưu điểm còn có một số vi phạm.
Khuyết điểm trong việc ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác tổ chức cán bộ.
Tham mưu xây dựng và thực hiện các cơ chế chính sách, cổ phần hóa, thoái vốn tại các doanh nghiệp.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban cán sự Đảng Bộ Xây dựng kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm.
Đồng chí Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng cùng tập thể Ban cán sự Đảng lãnh đạo chỉ đạo xây dựng.
Kế hoạch khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm, hạn chế đã được chỉ ra.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu giai đoạn 2000.
Bên cạnh những ưu điểm còn có một số vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong việc xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc.
Công tác cán bộ, trong mua sắm trang thiết bị y tế, thuốc chữa bệnh và trong quản lý nhà nước về đất đai.
Chưa thực hiện nghiêm túc các kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, thực hiện nghiêm các kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm để xem xét xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Tiếp tục với các hoạt động nổi bật của Bộ Công an, vào chiều ngày hôm nay 13 tháng 1.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ năm 2022.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2021, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Đẩy mạnh thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Do đó, tình hình an ninh trật tự ổn định, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Tội phạm về trật tự xã hội giảm 5,1% so với năm 2020, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 92.
Trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 100.
Kết quả đấu tranh với tội phạm về đánh bạc, ma túy tăng cao, tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Các vụ việc về cháy nổ giảm so với cùng kỳ năm trước.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận, biểu dương kết quả công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được, đồng thời đề nghị trong năm 2024.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm.
Cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đổi mới nội dung, biện pháp tổ chức phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường biện pháp nghiệp vụ tấn công, chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an toàn tuyệt đối tình hình an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã tặng cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Và ba đơn vị cơ sở trực thuộc.
Sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022.
Của công an tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2021, mặc dù tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Cùng với đó là sự bùng phát của đại dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Song công an tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ công tác công an.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tích cực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương trước thách thức của đại dịch.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng ba có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, huân chương lao động hạng ba, có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện chiến dịch cấp căn cước công dân, Phòng An ninh nội địa.
Vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Được Bộ Công an tặng cờ thi đua có thành tích xuất sắc thực hiện phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc trong toàn lực lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương những thành tích đạt được của Công an tỉnh Bạc Liêu trong năm 2022.
Đồng thời đề nghị Công an Bạc Liêu tiếp tục phát huy hiệu quả đạt được.
Bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương.
Xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cùng ngày, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo.
Hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai nhiệm vụ năm 2022 của Công an tỉnh Hậu Giang.
Điểm nổi bật nhất trong năm 2021 của Công an tỉnh Hậu Giang là hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch bệnh COVID-19, thanh bảo kiếm.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội do Bộ Công an phát động.
Cán bộ chiến sĩ công an toàn tỉnh đã không ngại hy sinh, gian khổ, khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, không để dịch bệnh xâm nhập địa bàn.
Tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 5,1% so với năm 2020.
Đến nay, tất cả 75 xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Hậu Giang có 62 mô hình đảm bảo an ninh trật tự.
Hoạt động hiệu quả, bố trí công an chính quy ở tất cả 62 xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao những thành tích.
Chiến công Công an tỉnh Hậu Giang đạt được trong năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Tiếp tục chủ động phòng ngừa, tấn công, chấn áp mạnh mẽ đối với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Trước mắt, bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần của dân tộc.
Với những thành tích đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Công an tỉnh Hậu Giang vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công hạng 3.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021, Công an tỉnh Hậu Giang và ba đơn vị cấp cơ sở được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2022 được Công an tỉnh Sơn La tổ chức vào ngày hôm nay 13 tháng 1.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sơn La.
Năm 2021, Công an tỉnh Sơn La đã thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của tỉnh, bảo vệ tuyệt đối an toàn từ xa Đại hội 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp, phối hợp tham mưu tổ chức thành công an toàn cuộc diễn tập khu vực phòng thủ.
Diễn tập phòng chống khủng bố cấp tỉnh, tích cực tham gia phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những thành tích chiến công.
Của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Sơn La thời gian qua, đề nghị Công an tỉnh Sơn La tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Chủ động nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa và tấn công tội phạm.
Triệt tiêu các điều kiện nảy sinh tội phạm trong thời gian tới.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thứ trưởng đã trao huân chương chiến công hạng nhì cho Công an huyện Vân Hồ.
Tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho phòng hậu cần Công an tỉnh Sơn La, tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể, bốn cá nhân.
Cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an cho ba tập thể, hai tập thể cũng được tặng cờ thi đua của Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và tổng kết kế hoạch số 486 của Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ năm 2021 là năm diễn ra nhiều sự kiện lớn quan trọng của đất nước.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khắc phục khó khăn, gian khổ và nguy hiểm để phân đấu hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Kết quả đấu tranh cho thấy số vụ, số đối tượng tiếp tục tăng so với năm 2020, đã phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn, hoạt động liên tuyến liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tăng cường lực lượng phương tiện, tiến hành công tác đấu tranh với tội phạm ma túy theo ba lớp, điều tra cơ bản theo 5 lĩnh vực với cơ chế trao đổi theo ba cấp công an.
Đây là tư duy mới tạo bước đột phá, đổi mới căn bản trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, bước đầu đạt hiệu quả rất tốt trong công tác phòng chống ma túy.
Nhấn mạnh nhiệm vụ sắp tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy bám sát vào chỉ đạo chỉ thị 36 của Bộ Chính trị, của Ban chỉ đạo phòng chống ma túy quốc gia, những nhiệm vụ kết luận của đồng chí Bộ trưởng, lãnh đạo Bộ đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đánh giá kỹ chất lượng dự báo tình hình tội phạm ma túy, công tác quản lý người nghiện ma túy.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục tăng cường hợp tác với Interpol, kết hợp mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới và các nước liên quan.
Công an tỉnh Lào Cai cũng vừa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai chương trình công tác năm 2022. Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Công an tỉnh Lào Cai đã chủ động đổi mới sáng tạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường an ninh an toàn, góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Với những thành tích đã đạt được, đã có 196 lượt tập thể, 967 lượt cá nhân vinh dự được các cấp khen thưởng.
Trong đó, Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho một tập thể, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, hạng ba cho 5 cá nhân.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho 5 tập thể, 12 cá nhân, được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua năm 2021.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành tích mà Công an tỉnh Lào Cai đạt được trong năm 2021.
Yêu cầu trong năm 2022, Công an tỉnh Lào Cai xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thích ứng linh hoạt, an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Đặc biệt là đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Ngày hôm nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức lễ vinh danh các tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc trong tổ chức và tham gia các cuộc thi, hội thi cấp quốc gia, cấp bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương năm 2000.
Qua đó thì tiếp tục góp phần khẳng định chất lượng giáo dục của nhà trường trong sự nghiệp đào tạo những thế hệ chiến sĩ cảnh sát nhân dân giỏi chuyên môn nghiệp vụ, thành thạo kỹ năng.
Đáp ứng tốt yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Năm 2020, cuộc thi nghiên cứu khoa học dành cho sinh viên các cơ sở đào tạo cảnh sát châu Á lần đầu tiên được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đội tuyển Việt Nam đã xuất sắc vượt qua 6 đội khác để giành giải nhất.
Đối với các cuộc thi cấp trung ương, trong năm qua, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã triển khai và tham gia 8 cuộc thi lớn.
Đội tuyển của Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng đã xuất sắc vượt qua hơn 100 đội tuyển.

Lĩnh thi đấu trong các cuộc thi lớn, tô thắm thêm bảng vàng thành tích của Học viện Cảnh sát Nhân dân. Lãnh đạo nhà trường mong muốn các cá nhân tập thể tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, tham gia tích cực các cuộc thi, hội thi lớn, đạt thêm những thành tích xuất sắc, góp phần khẳng định thương hiệu, xây dựng học viện trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm quốc gia.